Hàng loạt diện tích rừng thông hơn 30 năm tuổi dọc theo tuyến quốc lộ 24 huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Đang bị người dân đốn hạ, lấn chiếm đất để trồng cây keo nguyên liệu.
Khu vực rừng thông ven tuyến quốc lộ 24 bị người dân phá hoại nằm ngổn ngang trên sườn đồi.
Ngoài những thân cây bị đốt cháy thì nhiều gốc cây còn vết vạt vỏ còn mới, đầy nhựa thông.
Tại cánh rừng thông khu vực xã Ba Cung, hàng trăm cây thông lâu năm cũng đang dần chết đứng.
Vì bị người dân dùng dựa, rìu vạt vỏ xung quanh gốc cây không thể khôi phục.
Theo thống kê của Ban Quản lý rừng thông Công ty Lâm nghiệp Ba Tơ, thì từ năm 2009 đến nay.
Tổng diện tích rừng thông bị phá, lấn chiếm là trên
160 m hai, hơn 1.200 cây thông bị phá hoại.
Rừng thông 30 năm tuổi là rừng phòng hộ được bảo vệ nghiêm ngặt.
Thế nhưng tình trạng phá hoại cây thông để lấn chiếm đất rừng keo nguyên liệu đã diễn ra nhiều năm qua.
Các ngành chức năng xử lý không dứt điểm khiến số diện tích rừng thông tiếp tục bị tàn phá.